Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Đào Thị Như Lệ.
trú tại quận Sơn Trà về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đồng thời xét xử cán bộ văn phòng đất đai bị cáo Dương Thị Ngọc Anh.
Trú tại quận Ngũ Hành Sơn về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Dương Thị Ngọc Anh là nhân viên tại chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Khoảng tháng 4 năm 2020, biết Lệ bị đòi nợ nhưng chưa có tiền trả.
Ngọc Anh đã lấy 19 sổ đỏ của người dân đưa cho Lệ để lấy lòng tin của các chủ nợ.
Từ khoảng tháng 1 đến tháng 7 năm 2020, Lệ dùng các giấy tờ nhà đất mượn từ Ngọc Anh.
Để làm tin, chiếm đoạt của 5 nạn nhân 41,4 tỷ đồng.
Với các hành vi này, Đào Thị Như Lệ.
Bị tuyên phạt chung thân, Dương Thị Ngọc Anh 5 năm 6 tháng tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.